Tổng Giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA Rafael Grossi khẳng định tổ chức này đang nỗ lực mở rộng sự hiện diện tại Ukraine.
Nhằm giúp ngăn chặn một thảm họa hạt nhân có thể xảy ra trong bối cảnh xung đột.
IAEA cho hay đang triển khai tại tất cả các nhà máy điện hạt nhân của Ukraine để cung cấp hỗ trợ về an toàn và an ninh hạt nhân.
Trong đó có nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia.
Nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia là nhà máy điện hạt nhân lớn nhất châu Âu nếu xét về số lượng tổ máy và sản lượng.
Sau khi triển khai chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine cuối tháng 2 năm ngoái.
Lực lượng Nga đã giành quyền kiểm soát nhà máy này và khu vực xung quanh.
Kể từ đó nơi đây đã nhiều lần bị lực lượng Ukraine pháo kích.
Phía IAEA đã đưa ra sáng kiến tạo một khu vực bảo vệ an ninh hạt nhân xung quanh nhà máy này và nhận được sự ủng hộ.